Chuyển sang phần tin tức quốc tế, ít nhất hai người đã thiệt mạng và 28 người bị thương trong vụ xả súng.
Tại một bữa tiệc đường phố ở thành phố Baltimore thuộc bang Maryland của Mỹ.
Trong số những người bị thương, 9 người đã được đưa tới bệnh viện và 3 người ở trong tình trạng nguy kịch.
Theo cảnh sát, lực lượng này đã nhận được nhiều cuộc gọi từ lúc 0 giờ 30 phút theo giờ địa phương.
Tức 11 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam ngày hai tháng 7.
Cảnh sát có mặt tại hiện trường và phát hiện một thi thể phụ nữ cùng với 9 người bị thương do các vết đạn.
Thị trưởng Baltimore Brandon Scott đã lên án vụ xả súng là hành động liều lĩnh và hèn hạ.